Thưa quý vị, một vụ hỗn chiến giữa nhóm GrabBike và xe ôm truyền thống vừa xảy ra vào khoảng 22 giờ 45 phút đêm qua.
Tại bến xe miền Tây, quận Bình Tân, tp Hcm, buộc cảnh sát hình sự có mặt phải nổ súng trấn áp.
Một số người dân tại hiện trường cho biết thời điểm trên có một tài xế GrabBike cự cãi lớn tiếng.
Với một số người chạy xe ôm trước cổng bến xe miền Tây.
Ngay sau đó có hơn chục tài xế GrabBike khác tụ tập sẵn bên kia đường tiến sang để gây áp lực với cánh xe ôm.
Tuy nhiên, nhiều lái xe ôm từ trong bến xe ập ra cầm theo cây gậy tấn công vào nhóm GrabBike gây nên cảnh ẩu đả đông người.
Khi vụ hỗn chiến vừa xảy ra, lực lượng trinh sát hình sự trên đường đi tuần tra đã phát hiện và can thiệp.
Trước thái độ quyết ăn thua của hai bên, buộc lực lượng trinh sát phải nổ súng chấn áp.
Những người có liên quan đến hai nhóm bỏ chạy tán loạn để thoát thân.
Hiện lực lượng công an đang làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Và được biết trong thời gian gần đây thì ở các khu vực bến xe, bến tàu, trong đó nóng nhất là bến xe miền Tây.
Tình trạng va chạm giữa tài xế GrabBike và xe ôm truyền thống xảy ra liên tục.
Và những vụ việc này xuất phát từ việc là đụng chạm tới miếng cơm manh áo của cả hai bên và khó có biện pháp giải quyết được.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin vụ việc này vào các bản tin sau.